Đối tượng Dương Tuấn Ngọc trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố và bắt tạm giam.
Về hành vi làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngọc thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải, chia sẻ các bài viết, video clip có nội dung bóp méo tình hình thực tế.
Xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam và xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Sau khi thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ liên quan, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Dương Tuấn Ngọc.
Hai đối tượng Trần Văn Hiếu và Bùi Ngọc Ánh, nguyên kế toán trưởng xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra các quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Trần Văn Hiếu và Bùi Ngọc Ánh.
Cả hai đối tượng nguyên là kế toán trưởng xã Thạch Bằng về hành vi lạm dụng quyền trong khi thi hành công vụ.
Chế tạo, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, Phùng Xuân Ngọc và Lê Đình Minh Hùng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Theo điều tra, Ngọc đã rủ Hùng mua một khẩu súng ngắn trên mạng xã hội để đi đòi nợ.
Hùng thỏa thuận với người bán sẽ nhận súng và năm viên đạn đầu trì.
Qua đường chuyển phát nhanh dưới dạng linh kiện tháo rời để tránh bị phát hiện.
Khi nhận được hàng, Hùng tham khảo video được người bán gửi cho để lắp ráp lại thành một khẩu súng hoàn chỉnh và thống nhất cất súng tại nhà của Hùng.
Có việc sẽ đem ra sử dụng.
Vào chiều ngày 11 tháng 6, Ngọc rủ thêm nhóm bạn gồm 5 người mang theo kiếm tự chế, tuyếp sắt và súng để uy hiếp con nợ.
Bất ngờ cả nhóm gặp tổ tuần tra nên bị ngăn chặn và mời lên làm việc.
Công an tp Hcm cho biết, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an quận Phú Nhuận đã nhanh chóng làm rõ và bắt giữ đối tượng Lâm Minh Quang, trú tại tp Hcm về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân nên đã giết nạn nhân.
Năm 2022, Quang cho nạn nhân vay tiền nhưng chưa trả hết.
Đồng thời Quang cho rằng nạn nhân thường xuyên đi nói xấu mình với bạn bè nên dẫn tới thủ tức.
Vào sáng ngày 21 tháng 7, Quang đi xe máy từ nhà đến nơi nạn nhân ở.
Sau đó Quang điện thoại nhưng không thấy nghe máy nên Quang lên phòng tìm hỏi.
Trong lúc nạn nhân đang cúi người lấy đồ thì Quang đã dùng dao đâm tử vong nạn nhân.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt thêm 3 đối tượng truy nã đặc biệt có liên quan tới vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân tại Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6.
Và đến nay toàn bộ 6 đối tượng bị truy nã đặc biệt đã bị bắt giữ.
vào sáng ngày hai mươi một tháng bảy quang đã bắt thêm ba đối tượng truy nã đặc biệt đã bị bắt giữ
Công an tỉnh Đắk Lắk đã truy bắt thành công ba đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Chư Quynh, gồm Y Khiêng Liêng, Nay Dương và Y Hoa Ban.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ 3 bị can bị truy nã đặc biệt tại xã Yale, huyện Ea Súp, gồm Y Dũ Nie, Nay Yên và Nay Tam.
Cả 6 đối tượng trên đều liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở UBND hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh vào ngày 11 tháng 6 năm 2023, khiến 9 người chết, 2 người bị thương.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk truy nã đặc biệt về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Tối qua ngày 21 tháng 7, tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với các cơ quan hữu quan tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Màu Hoa Đỏ.
Nhân kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023.

nhân kỷ niệm bảy mươi sáu năm ngày thương binh liệt sĩ hai mươi bảy tháng bảy năm hai nghìn mười bốn nhằm chứng minh lực lượng công an tp hcm đối với các cơ quan đặc biệt về tội khủng bố nhằm chứng minh nhân dân

Cùng 5 người dân đã có thành tích xuất sắc phát hiện, truy đuổi và bắt giữ ba đối tượng truy nã đặc biệt đang lẩn trốn.
Cũng trong buổi lễ, lãnh đạo huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Chư Quynh đã kịp thời động viên, trao thưởng cho phòng an ninh nội địa và công an huyện Chư Quynh.